Thành phố Hồ Chí Minh là trung tâm kinh tế lớn của cả nước, thu hút đông đảo đội ngũ trí thức trình độ cao sinh sống và làm việc.
Thành phố hiện có hơn 1,2 triệu người có trình độ đại học cao đẳng trở lên, chiếm hơn 21% cả nước.
Làm thế nào để phát huy hơn nữa giá trị và vai trò đóng góp của đội ngũ trí thức vào sự phát triển chung của thành phố?
Là nội dung được đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đưa ra tại buổi gặp gỡ với đại biểu trí thức gồm các nhà khoa học, chuyên gia, doanh nhân tiêu biểu của thành phố vào sáng nay.
Thành phố Hồ Chí Minh là trung tâm kinh tế lớn của cả nước, thu hút đông đảo đội ngũ trí thức, trình độ cao sinh sống và làm việc.
Thành phố hiện có hơn 1,2 triệu người có trình độ đại học, cao đẳng trở lên, chiếm hơn 21% cả nước.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân khẳng định để thành phố Hồ Chí Minh phát triển mạnh mẽ hơn nữa.
Rất cần những đóng góp trí tuệ quý báu của đội ngũ trí thức thành phố.
Tuy chỉ chiếm 6,8% diện tích nhưng đất ở khu vực công nghiệp dịch vụ lại tạo ra giá trị đóng góp hơn 99% GDP của thành phố.
Một số bài toán lớn hiện nay của thành phố là phát huy nguồn lực của doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài, doanh nghiệp tư nhân và doanh nghiệp nhà nước.
Việc liên kết hợp tác phát triển hướng đến mục tiêu trở thành đô thị thông minh, nơi đáng sống, nơi đáng đến, vấn đề xử lý ô nhiễm môi trường, an ninh trật tự.
Trước những bài toán lớn cho thành phố cần giải quyết, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân chỉ rõ, chính quyền phải trong sạch, vững mạnh, cán bộ công chức phải biết lắng nghe dân, biết sợ dân.
Khi dân không hài lòng, đảng viên phải gương mẫu, tuân thủ pháp luật, làm theo các nghị quyết của Đảng, biết sợ kỷ luật Đảng, lấy sự hài lòng của người dân làm thước đo đánh giá công việc và đạo đức cán bộ, công chức đảng viên.
Phát huy tối đa đội ngũ trí thức, năng lực nghiên cứu và sáng tạo ở thành phố cho sự phát triển của mỗi đơn vị, doanh nghiệp, toàn thành phố và cho cả vùng.